Hiện tình trạng ngập nặng vẫn đang tiếp diễn trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Nhiều khu vực bị ngập lụt và chia cắt, giao thông đi lại rất khó khăn.
Theo ghi nhận của phóng viên, sáng ngày 10 tháng 12, nước ngập sâu ở khu vực cầu Đôi.
Đường Hùng Vương, một trong hai trục đường chính nối từ quốc lộ 1A vào thành phố Quy Nhơn.
Nhiều người từ các khu vực vào trung tâm thành phố để đi làm đã bị hư hỏng ô tô.
Xe máy phải dắt bộ qua đoạn lụt.
Bà con này cũng chở đi một chuyến là 20 ngàn, đi cũng chở cho bà con qua lại.
Như cúp nước cúp điện hôm giờ rồi, rồi bắt đầu là mình lấy xuồng mình chở hai đứa nhỏ nó ra nó đi học ở trường.
Bắt đầu là chiều nay là nấu mì tôm, mình chạy qua nhà của quen nấu mì tôm.
Ngoài đường Hùng Vương, tại thành phố Quy Nhơn, nước đã tràn qua các đường giao thông.
Gây ngập lụt tại các xã Phước Mỹ, phường Bùi Thị Xuân, phường Trần Quang Diệu.
Phường Nhân Bình, phường Nhân Phú.
Đến chiều ngày 10 tháng 12.
Thì lượng nước đang rút dần.
Không chỉ có thành phố Quy Nhơn, huyện Tuy Phước cũng bị ngập lụt ở một số xã.
Nước tràn qua đường làm chia cắt giao thông.
Để bảo đảm an toàn cho học sinh vùng lụt nặng.
Sở Giáo dục và Đào tạo Bình Định đã cho khoảng 238.000 học sinh trên toàn tỉnh.
được nghỉ học ngày mười tháng mười hai.
Riêng các huyện An Lão, Hoài Ân.
Hoài Nhơn và thị xã An Nhơn thì 100% học sinh được nghỉ học.